Mặc dù đã đạt được nhiều kết quả nhất định trong năm 2000.
Tuy nhiên, ngành giao thông vận tải vẫn tiếp tục phải đối mặt với những khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ đề ra, nhất là vấn đề quản lý vận tải và những dự án trọng điểm.
Đã và đang nhận được sự quan tâm rất lớn của người dân.
Một trong những kết quả nổi bật mà ngành giao thông vận tải đạt được trong năm hai nghìn mười chín.
Đó là tăng sản lượng vận tải 9,7% về hàng hóa và tăng 11,2% về hành khách so với năm 2018. Năm.
Năm 2019 cũng là năm công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đạt được kết quả tích cực.
Tuy nhiên, khó khăn mà ngành gặp phải hiện nay là công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật.
Nhất là việc hoàn thiện dự thảo nghị định thay thế nghị định số 86 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Việc quản lý xe hợp đồng và xe chạy tuyến cố định, xe taxi công nghệ và taxi truyền thống.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công không hoàn thành so với kế hoạch đề ra.
Một số dự án đội vốn do chậm tiến độ và thiếu vốn. Công tác triển khai thu phí hoàn vốn.
Tại các dự án bot gặp nhiều vướng mắc, việc triển khai dự án thu phí tự động không dừng gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành theo chỉ đạo của Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ.
Tất cả những vấn đề này sẽ được đưa ra thảo luận, bàn giải pháp thao gỡ tại hội nghị tổng kết của ngành.
Sẽ diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thông tin chi tiết về hội nghị này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự sau.